Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa không mưa, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ. Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 4, nhiệt độ từ 28 đến 36 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, không mưa, có sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.